Liên quan đến vụ cháy trung cư mini ở số 37 ngõ 29 trên 70 phố Khương Hạ.
Phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Chiều ngày hôm qua, Công an Hà Nội đã có thông tin chính thức về vụ việc.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng đã xác định được 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Trong đó đã xác định được danh tính của 39 trên 56 người tử vong.
Ngay từ đêm 12 tháng 9, sau khi nhận được thông tin.
Công an thành phố đã huy động 15 xe chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Cùng các xe chở phương tiện và hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng phòng cháy chữa cháy Bộ Công an.
Trường Đại học Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các lực lượng thuộc công an thành phố đến hiện trường.
Phối hợp với các lực lượng khác của thành phố, chính quyền và người dân địa phương tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến 23 h 29 phút cùng ngày, các đơn vị đã tiếp cận đám cháy, triển khai chữa cháy.
Ngăn cháy lan cùng các mũi trinh sát tìm kiếm cứu người bị nạn.
Điểm xảy ra cháy nằm trong ngõ sâu khoảng 400 mét, xe chữa cháy không tiếp cận được.
Nên các lực lượng đã khắc phục mọi khó khăn, tổ chức hiệu quả công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau 45 phút xảy ra hỏa hoạn, đám cháy cơ bản được khống chế, không để cháy lan các nhà dân xung quanh.
Tính đến 5 giờ sáng ngày 13 tháng 9, các lực lượng trên đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Giải cứu hơn 100 người, trong đó đưa 54 người đi cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Như Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, Bệnh viện Quân y 103.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh đã chỉ đạo các bệnh viện tiếp nhận nạn nhân trong vụ cháy.
Phải trực chuyên môn theo dõi sát người bị nạn đã tiếp nhận cấp cứu.
Tập trung mọi nguồn lực huy động các thầy thuốc giỏi, bảo đảm đủ thuốc, phương tiện, trang thiết bị cấp cứu.
Xử trí, cứu chữa người bị nạn, cung cấp dinh dưỡng đầy đủ nhằm bảo đảm việc cứu chữa được kịp thời và có hiệu quả cao nhất.